Không ngừng nâng cao chất lượng và mục tiêu của huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang trong mỗi vụ vải thiều sớm.
Năm nay, diện tích vải thiều sớm chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP của địa phương tăng gấp đôi năm trước.
Nhờ đó, năng suất, mẫu mã, chất lượng vải thiều đều hơn các năm.
Việc tiêu thụ diễn ra thuận lợi ngay từ đầu vụ.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại xã Phúc Hòa, nơi có diện tích vải thiều sớm lớn nhất của huyện Tân Yên.
Năm nay, trong số hơn một mẫu vải thiều sớm thì 60% diện tích đã được chị Nguyễn Thị Thu, thôn Cạn, xã Phúc Hòa chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP.
So với các diện tích vải thông thường, vải VietGAP năng suất cao, chất lượng, mẫu mã hơn hẳn nên thương lái vào tận vườn thu mua.
Năm nay tôi làm năm VietGAP năm đầu tiên thì tôi cũng thấy cái chất lượng là cái mẫu mã và quả to và cũng ngọt.
Khách hàng thu mua tận vườn luôn, là tôi cũng không phải chở đi ra bên đường để cân.
Năm 2017, diện tích vải thiều sớm VietGAP của xã Phúc Hòa vào khoảng 100 ha, thì năm nay tăng lên gấp đôi là 200 ha, chiếm 35% tổng diện tích.
Hiện tại các diện tích vải thiều sớm mới bắt đầu rục rịch cho thu hoạch, sản lượng ước đạt khoảng 7.000 tấn quả, trong đó vải thiều VietGAP là 3.000 tấn quả.
Địa phương cũng đã có những phương án để hỗ trợ để người dân thuận lợi hơn.
Trong khâu tiêu thụ.
Ủy ban nhân dân xã cũng đã tổ chức đi xúc tiến, tổ chức xúc tiến thương mại, rồi kêu gọi những cái doanh nghiệp, cái thương lái từ các chợ đầu mối trong miền Nam.
Rồi những các doanh nghiệp có cái mối liên hệ buôn bán với các thương lái Trung Quốc để tạo điều kiện mời chào các thương nhân, thương lái về tại địa phương mua vải.
Và song song với việc đó thì chúng tôi tuyên truyền cho bà con nhân dân tạo một cách.
Tốt nhất về cái hành lang giao thông để cho khi xe đến mua vải rồi các chủ vải đến mua vải có những cái hành lang giao thông thuận tiện nhất, rồi có những cái cửa hàng thông thoáng nhất, thuận lợi nhất để tạo điều kiện tốt nhất cho mọi người đến mua vải.
Đầu vụ đã bắt đầu có những doanh nghiệp tìm về Phúc Hòa đặt mua vải thiều sớm, đa số là vải VietGAP.
Tới đây, khi vào chính vụ, vải chín đẹp, huyện Tân Uyên sẽ dán tem truy xuất nguồn gốc đối với diện tích vải thiều VietGAP.
Đạt chất lượng, từ đó tiếp tục khẳng định được thương hiệu vải thiều sớm của địa phương trên thị trường trong và ngoài nước.